Được xem là một trong những mô hình sản xuất bền vững, ứng phó tốt với biến đổi khí hậu.
Nên diện tích lúa và tôm ở Cà Mau năm sau cao hơn năm trước, góp phần nâng cao giá trị, hiệu quả.
Cho nhà nông, ngành nông nghiệp của tỉnh Cà Mau.
Tập trung chủ yếu ở các huyện Thới Bình, U Minh, Trần Văn Thời, Cái Nước và thành phố Cà Mau.
Tại Cà Mau, sản xuất tôm lúa đã phát huy hiệu quả tích cực.
Trở thành một trong năm mô hình nuôi tôm cơ bản được triển khai trên địa bàn.
Hiện nay diện tích tôm lúa của Cà Mau đã đạt 52 ha, chiếm 17.
Chín diện tích nuôi tôm nước lợ của tỉnh.
Đứng thứ hai về diện tích tôm lúa trong vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Trong thời gian tới, Cà Mau tổ chức lại sản xuất mô hình tôm lúa theo chuỗi giá trị.
Nâng cao năng suất chất lượng, thân thiện với môi trường sinh thái.
Đồng thời xúc tiến gắn kết chuỗi liên kết sản xuất, xây dựng thương hiệu gạo sạch trên đất nuôi tôm.
Góp phần thực hiện có hiệu quả mục tiêu đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Ngành tôm và lúa hữu cơ tại Cà Mau.